Trong năm 2016 và 2017, tỉnh ủy Hậu Giang đã giảm 27 biên chế, năm 2018 sẽ giảm 37 biên chế thuộc khối Đảng, mặt trận và các đoàn thể.
Đây là những con số đáng ghi nhận, song trên thực tế, việc triển khai tinh giản thuộc khối Đảng, mặt trận và các đoàn thể của tỉnh Hậu Giang đã bộc lộ nhiều hạn chế bất cập.
Với hai trường hợp xin nghỉ hưu trước tuổi, 5 trường hợp nghỉ hưu đúng tuổi, thị ủy Ngã Bảy có thể sẽ là địa phương hoàn thành việc tinh giảm biên chế sớm nhất tỉnh.
Bởi 7 biên chế cần phải giảm trong tổng số 69 biên chế thì tất cả đều là đối tượng nghỉ hưu hoặc tự nguyện nghỉ hưu sớm.
Việc tinh giản biên chế theo hướng này không chỉ diễn ra ở thị ủy Ngã Bảy mà còn nhiều đơn vị khác của tỉnh, dẫn đến cấp ủy ở một số nơi thiếu những giải pháp tích cực để tinh giản biên chế đối với những trường hợp có trình độ năng lực yếu.
Từ khi chia tách tỉnh, Thành ủy Vị Thanh được giao 71 biên chế, sau tăng 73 biên chế. Nhưng trên thực tế, Thành ủy chưa bao giờ sử dụng hết số biên chế được giao.
Hiện thành ủy có 67 biên chế, thời gian tới có 4 người đến tuổi nghỉ hưu. Theo lộ trình đến năm 2021, thành ủy giảm còn 62 biên chế. Như vậy, chỉ cần xác định một trường hợp nữa là hoàn thành chỉ tiêu giảm 10%.
Đối với Đảng bộ thành phố Vị Thanh thì về khó khăn hiện nay là cái tinh giản biên chế là chủ yếu, đa phần là những người mà nghỉ hưu hết tuổi và mình không nhận người mới.
Cái phương pháp đó là chính. Và trong cái quá trình mà sắp xếp lại bộ máy thì do là cái giai đoạn đầu trong cái quá trình thực hiện cho nên nó cũng còn lúng túng.
Giao một đồng chí thực hiện hai chức danh thì là.
tuy nhiên đó chưa phải là vương mắc lớn nhất cho thành ủy vị thanh nhưng trong quá trình xếp lại bộ máy do giai đoạn đầu trong quá trình thực hiện cho nên nó cũng còn lúng túng
Trong quá trình triển khai thực hiện đề án tinh giản biên chế của tỉnh Hậu Giang, theo phản ảnh Ban tổ chức Tỉnh ủy Hậu Giang, tổng số biên chế của tỉnh hiện nay còn thấp so với mặt bằng chung của các tỉnh, thành phố trong khu vực, nhất là khối đảng, mặt trận và các đoàn thể.
Tổng số biên chế trung ương phân bổ cho tỉnh từ năm 2013 đến nay là 893 biên chế và không tăng, kể cả khi chia tách huyện Long Mỹ thành thị xã Long Mỹ và huyện Long Mỹ.
Sau khi điều chỉnh địa giới đến nay hơn 2 năm.
Trong điều kiện về khó khăn về tổ chức bộ máy biên chế, nhưng mà với tinh thần trách nhiệm chung của cả bộ máy chính trị, trong này thì có biên chế khối đảng, khối đoàn thể, hiện nay thì chỉ 42, so với quy định thì nó còn thiếu rất là nhiều.
Nhưng mà huyện ủy cũng đã quan tâm, đã chỉ đạo động viên tinh thần trách nhiệm của đội ngũ cán bộ công chức, đặc biệt là khối đảng đoàn thể.
Qua đó thì cũng phân công giao nhiệm vụ một người kiêm nhiệm.
Để đảm bảo cái yêu cầu nhiệm vụ thực hiện về địa phương. Tuy đạt được một số kết quả, nhưng mà qua đó đó thì cũng thấy những cái khó khăn, những vướng mắc.
Thứ nhất là khi kiêm nhiệm nhiều việc thì vai trò tham mưu, vai trò phục vụ của một số cơ quan cũng chưa kịp thời, nên phần nào nó cũng ảnh hưởng tới nhiệm vụ chung.
Hiện nay, tại tỉnh Hậu Giang còn 11 trên 25 cơ quan, đơn vị địa phương có số biên chế dưới mức tối thiểu theo quy định của Trung ương. Nhưng.
Tỉnh không còn biên chế để phân bổ thêm.
Cụ thể, Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy theo quy định từ 25 đến 35 biên chế, hiện có 20 thiếu 5.
Tỉnh đoàn theo quy định tối thiểu 25 biên chế, hiện có 20 thiếu 5.
Liên đoàn Lao động tỉnh theo quy định tối thiểu 25 biên chế, hiện có 18, thiếu 7.
Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh, theo quy định tối thiểu 22 biên chế, hiện có 16, thiếu 6.
Báo Hậu Giang theo quy định từ 41 đến 45 biên chế, hiện có 33 thiếu 8.
Thị ủy Long Mỹ, theo quy định 56 biên chế, hiện có 49, thiếu 7.
Tỉnh Hậu Giang cần ít nhất là 59 biên chế để phân bổ, bảo đảm cho các cơ quan, đơn vị, địa phương nêu trên đạt mức tối thiểu theo quy định của Trung ương.
Với hai địa phương vừa chia tách năm 2015 là thị xã Long Mỹ và huyện Long Mỹ, tỉnh ủy Hậu Giang chủ trương không xây dựng kế hoạch tinh giản biên chế.
Cần khoảng 59 biên chế để đủ cho số lượng tối thiểu ở một số đơn vị ngành.
Chúng tôi cũng xin với Ban Tổ chức Trung ương để thêm giữ lại khoảng 59 cái biên chế để chúng tôi phân bổ tiếp tục.
Với 893 này thì từng đơn vị để chia sẻ với nhau, nhưng mà tùy tình hình, tùy địa bàn.
Chúng tôi cũng có tham mưu là những đơn vị cái địa bàn rộng thì chúng tôi sẽ tham mưu là cao hơn, nhưng mà nó cũng không vượt quá cái.
Việc tinh giản biên chế ở khối Đảng, mặt trận và các đoàn thể của tỉnh Hậu Giang có thể đạt được chỉ tiêu đề ra.
Nhưng lại khó đạt được mục đích là nâng cao hiệu lực, hiệu quả hoạt động của bộ máy.
Bởi việc tinh giản đang làm theo cách cơ học là cho nghỉ hưu sớm hoặc đúng tuổi.
Chứ không phải là một quá trình sàng lọc, lựa chọn đưa những người không đủ phẩm chất đạo đức, năng lực làm việc ra khỏi bộ máy.
Đây là bất cập lớn nhất mà Hậu Giang cần khắc phục trong thực hiện tinh giản biên chế.